Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay 25 tháng 6, các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng gay gắt.
Riêng các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng đặc biệt gay gắt với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 37 đến 40 độ.
Có nơi hơn 40 độ, nguy cơ cao xảy ra cháy rừng ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Cảnh báo đợt nắng nóng ở Bắc Bộ, Hà Nội và Trung Bộ có khả năng kéo dài đến đầu tháng 7.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kéo dài kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Hôm nay chỉ số tia UV ở Hà Nội và Đà Nẵng có giá trị từ 9 đến.
Với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.